Suốt 4 năm đại học với 7 học bổng các loại và được thầy giáo mời ở lại trường làm nghiên cứu.
Thế nhưng sau khi tốt nghiệp, anh lại quyết định tạm gác lại tấm bằng đại học.
Và rẽ ngang sang một lĩnh vực hoàn toàn mới, đó là sản xuất đồ chơi gỗ.
Năm 2012, khi Hùng và anh trai đang còn là sinh viên đại học.
Do hoàn cảnh gia đình khó khăn, hai anh em đã xin làm thêm tại một xưởng đóng bàn ghế gỗ.
Để có tiền đóng học phí.
Tại xưởng gỗ này, Hùng đã bén duyên và có niềm đam mê với gỗ lúc nào không hay.
Ý tưởng biến những mảnh gỗ thừa thành đồ chơi đến với Hùng.
Khi anh nhìn thấy những đứa trẻ hàng xóm đòi bố mẹ mua đồ chơi.
Cứ sau mỗi giờ học, giờ làm, Hùng lại loay hoay với đống gỗ thừa.
Suốt 2 tháng, anh chỉ học cách trà nhám và vài công việc lặt vặt để rèn luyện cho đôi tay dẻo dai.
Bên cạnh đó, Hùng cũng học vẽ mẫu và bắt đầu làm đồ chơi gỗ.
Chiếc xe ô tô bằng gỗ đầu tiên của Hùng được những đứa trẻ hàng xóm đón nhận với sự ngạc nhiên và thích thú.
Chính sự đón nhận nhiệt tình này đã góp phần nhen nhóm cho ý tưởng mở rộng sản xuất của Hùng.
Nói là làm, Hùng và anh trai đã cùng nhau chế máy móc sản xuất đồ chơi gỗ.
Với tiêu chí lấy đồ thừa của người ta biến thành đồ hữu dụng của mình.
Chẳng mấy chốc.
Hai anh em đã có một dàn máy móc mới với quy trình sản xuất độc đáo.
Lúc đó tôi là sinh viên và tôi đang đi làm thêm ở một xưởng mộc.
Xưởng mộc đó là làm về bàn ghế xếp cho sinh viên.
Thì từ cái bàn ghế xếp đó thì tôi mới bắt đầu manh nha những cái ý tưởng về sản phẩm đồ chơi gỗ.
Đó thì khi mà thực hiện những sản phẩm đồ chơi gỗ thì mấy anh em thì có bàn lại với nhau.
Và làm một cái sản phẩm đó là dòng xe ô tô.
Khi mà làm dòng xe ô tô thì chúng tôi cũng không biết là phải làm như thế nào, bắt đầu từ đâu.
Thậm chí là bằng cách nào để tiêu thụ.
Chúng tôi chỉ nghĩ ý tưởng đó giống kiểu mà ý tưởng có ý tưởng cho vui vậy thôi.
Chưa nghĩ là sau này nó sẽ hình thành một cái gì đó to lớn cả.
Đó thì lúc đó thì làm thì tất cả mọi thứ đều bằng thủ công hết.
Không có máy móc nào chuyên dụng cả.
Thậm chí là khi cắt gọt từng chi tiết đều làm bằng tay.
Làm bằng tay, sử dụng những đục đẽo bằng tay hết toàn bộ.
Và thậm chí cái bánh là hồi xưa là chúng tôi làm bằng những cái vít để làm cái trục bánh.
Nó nhìn nó chia thô sơ.
Đó, thì đó là những cái mà lúc chúng tôi bắt đầu hình thành cái ý tưởng làm đồ chơi gỗ.
Đây là xưởng mộc sản xuất đồ chơi gỗ G Happy.
Cái tên G Happy cũng mang một ý nghĩa rất đặc biệt.
G là General Bros, nghĩa là thịnh vượng chung, cũng là triết lý kinh doanh của công ty.
Còn Happy là thể hiện sự khát khao những sản phẩm này sẽ mang đến niềm vui cho mọi đứa trẻ, mọi gia đình.
Sản phẩm G Happy tạo ra hoàn toàn làm bằng gỗ tự nhiên, với nhiều mẫu mã đa dạng, phong phú.
Từ mô hình những phương tiện giao thông như xe ô tô, xe tải, máy bay, tàu thủy.
Đến mô hình những con giống, ngôi nhà, tuy giản dị, mộc mạc nhưng lại rất có hồn và đẹp mắt.
Đồ chơi bằng gỗ không phải là một sản phẩm mới trên thị trường.
Thế nhưng đồ chơi gỗ của G Happy lại khác ở một điểm, đó là chúng được giữ lại màu gỗ tự nhiên.
Những sản phẩm của GHP không dùng sơn màu độc hại mà chỉ phủ một lớp sơn bóng với chất lượng đảm bảo an toàn tuyệt đối cho trẻ nhỏ.
Làm đồ chơi cho trẻ con, G-Happy luôn tâm niệm hướng đến tính giáo dục, chỉ số thông minh và chỉ số cảm xúc.
Điều mà mình cảm thấy tự hào nhất đó là những cái sản phẩm này mình chú trọng vào sự an toàn.
Tức là như chị thấy tất cả những sản phẩm chúng tôi đều là không có sơn màu sắc sặc sỡ gì cả, sử dụng nguyên thủy cái màu của gỗ.
Vậy chúng tôi tôn trọng cái màu nguyên thủy của tự nhiên.
Thứ hai nữa là khi những sản phẩm này thì được chà vuốt rất là tỉ mỉ nên không có một cái đường sắc nhọn nào trên sản phẩm cả.
Sẽ rất chi là an toàn cho bé khi mà bé sử dụng.
Cái tiếp theo nữa, giá trị đặc biệt đằng sau mà chúng tôi muốn lồng vào mỗi sản phẩm đó là trí tuệ cảm xúc.
Trí tuệ cảm xúc là bé vừa không chỉ đó là một món đồ chơi mà bé còn mang tới cho bé một câu chuyện.
Nó nhỏ thôi nhưng mà nó là một cái gì đó mà.
Có thể giúp bé học hỏi được một chút, một chút, một chút.
Từng chút như vậy sẽ xây dựng nên nhân cách của bé sau này.
Trở lại những ngày tháng mới bắt đầu dự án.
Khi tìm thấy tiếng nói chung, hướng đi chung đầy tiềm năng và có tính sáng tạo.
Các thành viên trong dự án đã cùng nhau làm việc hăng say, không biết mệt mỏi.
Một điểm chung của Hùng và những người bạn đồng hành, họ đều là dân tay ngang nên phải làm quen từ đầu với nghề mộc.
Đây cũng là một khó khăn mà Hùng phải vượt qua.
Bởi khi sản xuất hàng loạt thì không thể dùng những máy móc thô sơ, thủ công như trước kia được.
Thật sự thì thời gian ban đầu thì tôi không có rành về máy móc nhiều cho lắm.
Nhưng mà khi được giao nhiệm vụ thì tôi vừa làm vừa học.
Khó khăn ban đầu của tôi là cái nền tảng kiến thức của tôi là không có chuyên môn vào máy móc, chỉ là bên điện thôi.
Bởi lúc đó thì hầu hết các founder chúng tôi đều là những sinh viên.
Mà sinh viên thì vừa phải đi làm, vừa phải trang trải cuộc sống mà lại dám dấn thân vào một cái mảng hoàn toàn mới.
Thậm chí là những con người nơi đây không có ai là thiên về kỹ thuật hay là thiên về máy móc hay là thiên về những chuyên ngành về gỗ.
Toàn là những con người hoàn toàn mới từ những ngành khác nhau tụ họp lại với nhau để mà làm.
Thậm chí không biết máy móc dùng như thế nào.
Không biết sơn ra sao, không biết bán hàng như thế nào.
Tất cả đó là những khó khăn, thậm chí khó khăn lớn nhất đó là vấn đề tài chính.
Bắt đầu từ con số 0 và làm một chút, làm một chút, vay mượn rồi cuốn chiếu cho tới tận thời điểm hiện tại.
Công đoạn sau khi tạo phôi thì mình sẽ làm láng bề mặt gỗ thì bằng cách sử dụng máy chà với tốc độ nhanh như vậy.
Thì công đoạn chà đó ngoài làm phẳng bề mặt gỗ thì còn mình có thể tạo thêm những cái đường cong.
Khó khăn ban đầu là khi mà mình đến mình gặp cái máy chạy như vậy mình sẽ cảm giác hơi sợ một tí.
Mình nhát tay, nhưng mà sau khoảng thời gian á, mình chà mình đã quen tay rồi, mình đã biết được những cái điểm cần chú ý á, thì mình sẽ cảm thấy nó thoải mái hơn.
Khó khăn không chỉ dừng lại ở đó, với người trẻ khi khởi nghiệp, rào cản lớn nhất là vốn.
Bởi họ chỉ có ý tưởng với hai bàn tay trắng, chứ cũng chưa có sự tích lũy về vốn riêng nào để duy trì dự án của mình.
Công việc kinh doanh có lúc thăng lúc trầm, có những thời điểm công ty bị khách buôn từ chối nhận hàng, không có cách nào xoay vòng vốn.
Anh Hùng và những cộng sự của mình đã phải tự mang những sản phẩm ra về hè bán.
Mặc dù anh biết khi mang sản phẩm ra bán ngoài lề đường chắc chắn sẽ bị hạ thấp giá trị.
Một món đồ chơi bằng gỗ với giá vài chục đến vài trăm ngàn đồng, có nhiều khách hàng chê đắt, nhưng cũng có nhiều khách nước ngoài lại khen, hỏi han và cảm thấy thích thú về sản phẩm.
Sau đó thì bắt đầu mình thì đi tìm, bắt đầu đi tìm mối, có nghĩa là.
Trước đây thì bàn ghế tụi mình cũng giao bàn ghế luôn.
Sau đó thì thử giao cho họ bán thử, rồi họ bán cũng được một vài cái, bắt đầu mình cảm thấy hưng phấn trong người.
Nhưng mà một thời gian sau thì nó đựng lại, bắt đầu mình loay hoay tìm cái ý tưởng khác.
Bắt đầu anh em cùng ngồi lại, tất cả mọi người cùng ngồi lại.
Xong rồi bắt đầu không có cái nước nào hết, mình phải bây giờ mình phải đi ra ngoài lề đường mình bán hàng trực tiếp cho họ.
Những năm đầu tiên đúng là khó khăn về thị trường, là những khó khăn mà.
Khiến cho chúng tôi nản nhất.
Thứ nhất là cái sản phẩm ra thị trường không ai đón nhận cả.
Bởi cái thời điểm đó người ta tìm những đồ này hoàn toàn mới trên thị trường luôn.
Trong khi lúc đó để mua một món đồ chơi mà bằng nhựa thì rất chi là rẻ.
Nhưng khi mà những sản phẩm chúng tôi làm ra thì lại thậm chí gấp đôi, thậm chí gấp ba, không ai chấp nhận nó cả.
Nhưng mà sau đó thì cũng là nhờ một đợt truyền thông về những cái tác hại khi mà sử dụng đồ chơi.
Nhựa không an toàn thì lúc đó thì thị trường mới bắt đầu đón nhận những sản phẩm.
Mà trước khi bắt đầu đón nhận sản phẩm đó là khoảng thời gian cực kỳ lầy lội với chúng tôi.
Thậm chí là phải đưa hàng ra lề đường để bán.
Thậm chí là phải đi chào từng nhà sách, chào từng cửa hàng để mà họ có thể chấp nhận bản sản phẩm của mình.
Những khó khăn trồng chất khó khăn, những căng thẳng trong công việc.
Đã không ít lần làm cho Hùng cảm thấy mệt mỏi.
Thế nhưng đối với anh, mỗi khó khăn lại là mỗi bài học để khi vượt qua.
Chúng là những bài học quý giá giúp anh có thêm niềm tin và động lực để bước tiếp trên con đường mình đã chọn.
Tất cả chúng tôi đều là tuổi trẻ cả.
Đó mà lại vấp phải những khó khăn ở đầu đời nữa.
Có những khó khăn mà chưa bao giờ chúng tôi nghĩ là chúng tôi sẽ gặp.
Khi mà bắt đầu mở công ty, khi bắt đầu làm một sản phẩm.
Khi bắt đầu kinh doanh thực sự.
Thì đó là những khó khăn mà khiến chúng tôi nhiều khi là nghĩ đến là phải dừng cuộc chơi.
Nhưng mà khi mà nhìn đồng đội, nhìn mọi người vẫn tiếp tục.
Thì đó là cái động lực cho chúng tôi để mà chúng tôi lại tiếp tục phấn đấu.
Lại tiếp tục vượt qua những khó khăn đó để tới thời điểm hiện tại.
Bỏ cuộc thì không bao giờ, nhưng cảm giác chán nản thì có.
Nhưng mà mình nghĩ nếu như mình bỏ cuộc cái việc này.
Thì việc sau nữa mình cũng sẽ bỏ cuộc.
Nên vấn đề mình từ bỏ thì không bao giờ có trong từ điển.
Thì mình khi nào mình mệt mỏi, mình ngủ một giấc.
Xong sáng ngày hôm sau mình bắt đầu tay vào làm việc liền.
Để kích thích tinh thần làm việc của mình.
Nhờ những nỗ lực nghiêm túc và sự kiên trì.
Những sản phẩm của GHP đã có chỗ đứng vững chắc trên thị trường.
Hiện tại, G-Happy có 3 showroom tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng.
Có những đơn hàng xuất khẩu sang Úc, Singapore.
Sản phẩm xuất hiện trên nhiều kênh thương mại điện tử lớn.
Cùng những sản phẩm tích cực đến từ khách hàng.
Đó là những thành công đáng trân trọng trong quá trình khởi nghiệp của GHP.
Là kết quả của những tháng ngày không gục ngã trước khó khăn của Hùng và những người cộng sự.
Kỷ niệm về những món đồ chơi đầu tiên sản xuất.
Về nụ cười của những đứa trẻ con hàng xóm.
Về những tháng ngày tưởng chừng không thể bước tiếp.
Đâu đó như mới ngày hôm qua.
Vẫn luôn hiện hữu trong trái tim của mỗi thành viên trong dự án.
Sự khi mà 7 năm trôi qua, gần 7 năm trôi qua.
Thì khi mà nhìn lại những cái đồ chơi cũ thì.
Một cái quá khứ nó trỗi dậy.
Trong trái tim của mỗi người founder chúng tôi.
Là chúng tôi rất là quý cái quãng thời gian đó.
Mặc dù là cực kỳ khó khăn, cực kỳ khó khăn.
Nhưng mà anh em vẫn ngồi lại, vẫn quyết tâm.
Vẫn đoàn kết để cố gắng để mà vượt qua những cái khó khăn đó.
Thậm chí đó là những cái gì nó rất xấu xí, nó rất cũ kỹ.
Nhưng mà đó là một điểm khởi đầu. Có câu nói rất nổi tiếng đó là.
Hành trình ngàn dặm bắt đầu từng một bước chân.
Thì có lẽ những cái mẫu đó là bước chân đầu tiên.
Của đồ chơi gỗ Tree Happy hiện tại.
Mấy anh em có thể là ngồi lại với nhau, cùng nhau.
Để mà vạch ra một cái ý tưởng, vạch ra một chiến lược để mà đi.
Lúc đó thực sự không dễ dàng.
Thậm chí có những người là quyết tâm để bỏ con đường đại học.
Để mà theo cái này, tức là dám dẫn thân vào.
Để mà theo đó là kỷ niệm mà thực sự khiến cho Hùng đáng nhớ nhất.
Thế nhưng câu chuyện về G Happy thì vẫn chưa dừng lại ở đó.
Trong tương lai, GHP sẽ tiếp tục tìm tòi.
Sáng tạo thêm các sản phẩm khác độc đáo hơn.
Bên cạnh đó, Hùng và những người cộng sự của mình sẽ cố gắng đẩy mạnh xuất khẩu.
Mở rộng hệ thống đại lý ra toàn quốc, tạo thêm nhiều công ăn việc làm cho nhiều người.
Và tổ chức các chương trình từ thiện xã hội.
Mình sẽ không bao giờ tự hào về sản phẩm của mình.
Mỗi ngày sẽ là một cuộc chiến thật sự.
Mình sẽ cải tiến làm sao mà trẻ em nhìn thật sự nhìn vào sản phẩm là trẻ em yêu thích.
Luôn luôn cười rồi đùa với sản phẩm của họ, sản phẩm của tụi mình sản xuất ra.
Mình có một giấc mơ, đó là giấc mơ làm sao cho mỗi đứa trẻ Việt Nam sẽ được tắm trong đồ chơi gỗ an toàn, đồ chơi an toàn thì đúng hơn. Đó thì.
Mình mong muốn như vậy và bây giờ là thôi thúc Tree Happy, thôi thúc tất cả mọi người để hành động vì điều đó.
Mình mong muốn hơn nữa đó là làm sao sản phẩm của Việt Nam, đây là sản phẩm thủ công mỹ nghệ sẽ đi xa hơn, có thể là toàn cầu.
Tuổi trẻ chỉ có một lần, nếu cứ ở mãi vùng an toàn để nó trôi qua không có dấu ấn thì sau này sẽ hối tiếc.
Đây là tâm niệm để chàng trai trẻ Hoàng Văn Hùng luôn sống và làm việc bằng tất cả năng lực và đam mê của bản thân.
Và cũng chính sự táo bạo, bản lĩnh kiên cường, dự án khởi nghiệp của Hoàng Văn Hùng đã thành công với những sản phẩm mang lại niềm vui, tiếng cười cho các bạn nhỏ.